Kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới có thời tiết chủ yếu là ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi.
Khoảng từ đêm 27 sang đến ngày 28 có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong mưa rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày mai tăng nhẹ, cao nhất từ 27 đến 30 độ, sau đó giảm khoảng 1 đến 2 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai và ngày kia chủ yếu là tạnh giáo, ban ngày có nắng, đêm có mưa rào vài nơi.
Đến đêm ngày 27 sang đến ngày 28, mưa tăng lên, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 29 ba mươi một độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Dự báo 3 ngày tới, thời tiết Trung Bộ tốt dần lên.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ban ngày trời có nắng, mưa rào và rông chỉ xuất hiện vài nơi.
Mưa vừa mưa to xảy ra cục bộ vào ban đêm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến ở ngưỡng là 27 ba mươi độ, sau đó tăng thêm khoảng 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa ít hơn phần phía bắc của khu vực, chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày trời có nắng với cường độ không mạnh.
Nhiệt độ từ ngày 26 đến ngày 28 ổn định ở mức là 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới chịu tác động chủ yếu của đới gió đông.
Hoạt động nên có mưa rào và rông vài nơi xảy ra vào chiều tối và tối, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là mây thay đổi, ngày nắng, gió nhẹ.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, đêm có mưa rào vài nơi do chịu ảnh hưởng của gió đông ẩm.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ, có nơi trên.